Kết quả, nhân viên này đã báo cho bệnh viện tiến hành xét nghiệm lần thứ hai vẫn cho kết quả dương tính.
Bệnh viện đã thực hiện biện pháp phong tỏa, không nhận bệnh nhân và báo cáo với Sở Y tế tp hcm.
Bệnh phẩm của nhân viên y tế này cũng đã được tiến hành xét nghiệm theo phương pháp RT-PCR và cho kết quả dương tính.
Cùng ngày, sau khi một trường hợp F3 từng đến khám sức khỏe tại bệnh viện quận Gò Vấp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh viện quận Gò Vấp đã phải tạm ngừng hoạt động để tiến hành công tác khử khuẩn.
Cụ thể, ca F3 chuyển thành F0 là bệnh nhân nữ 30 tuổi, trú tại phường 12 quận Gò Vấp.
Ngày 25 tháng 5, người này tiếp xúc với F2.
Ngày 29 tháng 5, bệnh nhân đi khám sức khỏe xin việc tại bệnh viện quận Gò Vấp nhưng không khai báo dịch tễ đầy đủ.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã xét xử sơ thẩm công khai theo thủ tục rút gọn vụ án hình sự chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào ngày 21 tháng 5, Lương Văn Tiến, chú xã Tiển Phong, huyện Yên Dũng đã cùng một nhóm bạn điều khiển xe ô tô đi tới chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại thôn Nội, xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, không chấp hành quy định về phòng chống dịch, vượt chốt để đi vào trong làng.
Lực lượng chức năng ngăn cản nhưng Tiến vẫn không chấp hành, đồng thời chửi bới các thành viên tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Dùng tay đấm một thành viên trong tổ công tác.
Khi đi qua chốt được khoảng 800 m.
Thì Tiến cùng các đối tượng đã bị công an xã Nội Hoàng và cảnh sát cơ động khống chế bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lương Văn Tiến 2 năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Vũ Toàn, trú tại thành phố Biên Hòa, để điều tra về tội giả mạo vị trí công tác.
Vào ngày 23 tháng 5, Vũ Toàn cùng với Đào Văn Bình.
Phạm Thị Hồng Vân là vợ của ông Bình, Cao Quốc Nam đi ô tô đến khu cách ly y tế ở xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Tại đây, Vũ Toàn tự giới thiệu là cán bộ thuộc Bộ Công an và xuất trình một thẻ công vụ đặc biệt có tên là Vũ Văn Toàn.
Chức vụ chuyên viên kinh tế, đơn vị công tác là tổ công tác đặc biệt, cố vấn ban chiến lược.
Sau đó yêu cầu tiếp cận với 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép đang bị cách ly.
Qua làm việc, Toàn khai nhận sử dụng thẻ công vụ đặc biệt giả, mạo danh cán bộ Bộ Công an để.
Cách tiếp cận 5 người Trung Quốc trong khu cách ly, trước đó bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện nhập cảnh trái phép, trốn trên xe khách đi từ tỉnh Bắc Giang vào tỉnh Đồng Nai vào chiều ngày 17 tháng 5.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Thông qua việc sử dụng mạng di động, ứng dụng Zalo trên điện thoại với 5 đối tượng liên quan.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng để giao dịch đánh bạc là hàng trăm triệu đồng.
Các mũi trinh sát của công an thành phố Quy Nhơn đã ập vào 4 điểm bán số đề trên địa bàn phường Bùi Thị Xuân.
Thành phố Quy Nhơn bắt quả tăng 5 đối tượng trong đường dây do Nguyễn Thị Kim Loan, chú ở địa phương cầm đầu.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 125 triệu đồng tiền mặt, điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác.
Có liên quan đến hành vi cờ bạc của các đối tượng.
Qua đấu tranh xác định, các đối tượng sau khi ghi đề từ các con bạc thì chuyển phần lớn cho Loan.
Chỉ giữ lại một ít để ăn thua với các con bạc.
Đáng nói đường dây ghi đề này thu hút nhiều người lao động và công nhân trên địa bàn tham gia. Bản tin nhanh lúc 20 giờ ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.